Sau nhiều ngày xét xử sơ thẩm vào chiều ngày 26 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang cũng đã tuyên phạt các bị cáo là Nguyễn Văn Toàn sinh năm 1983, Nguyễn Văn Sum sinh năm 1989, cùng trú tại Kiên Giang.
Mỗi bị cáo là 20 năm tù và Lư Văn Hải sinh năm 1980, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang, 15 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào tối ngày 16 tháng 5 năm 2020, Sum đã điều khiển xe ô tô chở Toàn và Hải từ tỉnh Kiên Giang đến xã Định Thành, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang thì bị lực lượng công an huyện Thoại Sơn dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra đã phát hiện trên xe có 5 bọc ni lông chứa trên 230 gram methamphetamine.
Qua điều tra, ngoài việc bán ma túy cho Sum, Toàn còn nhiều lần bán ma túy cho Nguyễn Thị Diễm. Hiện Diễm đã bị bắt và xử lý trong một vụ án khác.